Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thời gian qua,
Trại tạm giam công an tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, người đến làm việc và phạm nhân, người bị tạm giam, tạm giữ.
Từ khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, lãnh đạo trại đã bố trí chốt phòng dịch.
Ngay cổng ra vào các cơ quan, bất cứ ai trước khi đi vào đơn vị.
Đều phải thực hiện đầy đủ việc khai báo tình trạng sức khỏe, kiểm tra thân nhiệt, vệ sinh sát khuẩn tay.
Để phòng ngừa dịch COVID-19 xâm nhập vào khu vực trại tạm giam.
Hiện nay, trại tạm giam công an tỉnh đang giam giữ, quản lý hơn 1.000 can phạm, phạm nhân.
Để phòng ngừa sự lây lan của dịch COVID-19, trại tạm giam đã tạm dừng việc giải quyết cho thân nhân.
Thăm gặp người bị tạm giam, tạm giữ và phạm nhân.
Ngoài kiểm soát chặt chẽ các hoạt động chống dịch bệnh xâm nhập, trại tạm giam công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn phân công cán bộ giám sát chặt chẽ các trường hợp cán bộ chiến sĩ, người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân.
Để kịp thời phát hiện những biểu hiện liên quan để có hướng cách ly, theo dõi và kịp thời xử lý.
Xây dựng kịch bản về diễn biến của dịch, kế hoạch, biện pháp ứng phó và kiểm soát dịch bệnh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trong phòng chống dịch hiệu quả.
Không chỉ tại các tỉnh triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Một số các đơn vị trong lực lượng công an cũng đã chủ động các biện pháp để phòng chống dịch COVID-19.
Đó là đo nhiệt độ thân nhiệt, đeo khẩu trang, dùng nước sát khuẩn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số đơn vị của Công an Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
8 giờ sáng, tại cổng trụ sở làm việc của công an quận Bắc Từ Liêm.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, người dân khi đến đây làm việc.
Đều được đo nhiệt độ thân nhiệt.
Những ai chưa có khẩu trang thì được phát miễn phí trước khi vào cơ quan.
Từ khi dịch bắt đầu bùng phát thì chúng tôi cũng đã cử riêng một cán bộ của tổ tiếp dân.
Hàng ngày là buổi sáng và buổi chiều đứng tại cửa.
Để hướng dẫn công dân là đeo khẩu trang và sát khuẩn tay trước khi vào làm các thủ tục hành chính.
Ngoài ra thì cán bộ chiến sĩ trong đội thì hàng ngày cũng trước giờ làm việc.
Thì bao giờ cũng.
Sẽ thực hiện công tác vệ sinh sát khuẩn bằng cồn 90 độ.
Ở tất cả các trang thiết bị cơ sở vật chất của đơn vị trước khi vào làm việc.
Đội quản lý hành chính công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Mỗi ngày có hàng trăm người ra vào đến đăng ký nhập khẩu, cấp căn cước công dân.
Tất cả cũng đều phải rửa tay sát khuẩn, đeo khẩu trang trước khi vào làm việc.
Và đây cũng là việc làm không thể thiếu hàng ngày của công an quận Bắc Từ Liêm.

công an quận bắc từ liêm hà nội

Dịch hiện nay là rất là phức tạp.
Nhưng mà khi đến đây thì tôi rất là yên tâm.
Bởi vì các chiến sĩ cán bộ cũng phát khẩu trang, cũng hướng dẫn cách phòng dịch rất là tốt.
Rồi thì trước khi làm việc tôi cũng được sát khuẩn tay.
Cho nên tôi rất là yên tâm.
Rửa tay diệt khuẩn, đeo khẩu trang, đo thân nhiệt.
Những dòng chữ này đã được dán khắp đơn vị công an phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Riêng đối với khu trực ban của đơn vị.
Bất kể ai đến cơ quan làm việc cũng phải đăng ký thông tin cá nhân.
Đặc biệt, đơn vị đã dành một khu riêng để tiếp công dân.
Hạn chế sự lây lan dịch bệnh cho cán bộ chiến sĩ.
Tất cả đều được chuẩn bị một cách khá cẩn thận.
Đối với cả cán bộ chiến sĩ.
Thì chúng tôi cũng yêu cầu là toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Là phải đeo khẩu trang và các thiết bị y tế.
Rửa tay và đo thân nhiệt.
Một ngày ba lần.
8 giờ, 14 giờ và 19 giờ 30.
Đối với người dân thì chúng tôi đều khuyến cáo.
Và đề nghị người dân là khi vào trụ sở công an phường.
Thì phải ghi lại tên tuổi, thông tin cá nhân.
Tên tuổi, địa chỉ.
Và tất cả những phương tiện trang thiết bị.
Để cho cán bộ chiến sĩ phòng dịch.
Cũng như là tự phòng cho bản thân.
Thì cũng đều được sự quan tâm của công an quận Cầu Giấy.
Cũng như là Ủy ban nhân dân phường trang cấp.
Đến nay là chúng tôi có đầy đủ.
Đặc biệt, để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Đơn vị đã chủ động lập ra các nhóm trên điện thoại.
Để trao đổi công việc.
Hạn chế tiếp xúc gần.
Trước diễn biến của dịch bệnh như hiện nay.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, mỗi cá nhân.
Hãy nêu cao tinh thần tự giác.
Nhằm góp phần quan trọng ngăn ngừa sự lây lan.
của dịch bệnh covid mười chín

Cũng.

Y tế khuyến cáo người dân cần hạn chế nói chuyện.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với các bề mặt.
Khi sử dụng cầu thang máy, cầu thang bộ.
Bộ Y tế vừa có hướng dẫn về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người dân, ban quản lý, ban quản trị.
Ban đại diện người quản lý khu nhà trung cư.
Phân công và công khai thông tin liên lạc.
Tên, số điện thoại của cán bộ đầu mối.
Phụ trách về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại trung cư.
Tại khu vực công cộng.
Bố trí đủ thùng đựng chất thải.
Có nắp đậy, đảm bảo nhà vệ sinh sạch sẽ.
Luôn có đủ nước sạch và xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Có chứa ít nhất 60% cồn.
Không tổ chức các sự kiện.
Có tập trung đông người.
Tại khu trung cư.
Vệ sinh môi trường, khử khuẩn trung cư.
Khử khuẩn bằng các chất tẩy rửa thông thường.
Như dung dịch khử khuẩn.
Có chứa 0,05% clo hoạt tính.
Hoặc có chứa ít nhất 60% cồn.
Ưu tiên khử khuẩn.
Bằng cách lau rửa.
Tổ chức khử khuẩn nền nhà.
Tường, bàn ghế.
Các đồ vật tại khu vực công cộng.
Khu vệ sinh chung, cầu thang bộ, thang máy.
Tay nắm cửa, tay vịn cầu thang.
Nút bấm thang máy.
Tay vịn lan can.
Chất thải phải được thu gom và đưa đi.
Xử lý hàng ngày.
Thông báo đề nghị các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Tại khu trung cư, siêu thị, nhà hàng.
Hay phòng tập gym.
Cam kết đảm bảo thực hiện các quy định về phòng.
Chống dịch bệnh covid mười chín.
Cung cấp đầy đủ khẩu trang cho người lao động.
Có tiếp xúc với cư dân hoặc khách.
Đến trung cư.
Tổ chức tập huấn cho tất cả người lao động về.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và những khuyến cáo của Bộ Y tế đối với người lao động.
Tổ chức thông tin.
Truyền thông về phòng chống dịch bệnh.
Covid 19 cho cư dân, khách vào.
Trung cư, người lao động.
Khi có trường hợp sốt, ho, khó thở.
Hoặc nghi ngờ mắc bệnh covid mười chín.
Cần thông báo ngay cho cơ quan.
Y tế địa phương hoặc đường dây nóng 1900.
Phối hợp với các cơ quan y tế địa phương.
Khi có trường hợp bệnh xác định.
Nghi ngờ mắc bệnh.
Cách ly tại nhà.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái.
vừa phối hợp với công an phường ba quận mười một
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Hoàng Mỹ Hạnh.
Sinh năm 1991.
Trú tại thôn Trạc, xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
đầu năm hai nghìn mười bốn
Đối tượng Hoàng Mỹ Hạnh.
Cùng với đối tượng Lương Thị Biển.
Chú tại xã An Bình, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã tổ chức đưa 10 người vượt biên trái phép.
Sang Trung Quốc để làm thuê.
Tuy nhiên, sau một thời gian lao động bên Trung Quốc.
Những người này đã không được trả tiền công.
Như Hạnh và Biển giới thiệu.
Nên đã về địa phương làm đơn tố cáo hành vi của Hạnh và Biển.
Sau khi điều tra xác minh, công an tỉnh Yên Bái.
Tiến hành khởi tố đối với bị can Lương Thị Biển.
Và Hoàng Mỹ Hạnh về tội tổ chức.
Người khác trốn đi nước ngoài.
Nhưng do đối tượng Hoàng Mỹ Hạnh bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với Hạnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào ngày 26 tháng 2 năm 2020.
Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được đối tượng Hoàng Mỹ Hạnh.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng Hoàng Mỹ Hạnh đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lợi dụng sơ hở của khách hàng.
Quách Văn Minh sinh năm 2000.
Trú tại thôn 1 xã Phú Long, huyện Nho Quan.
Đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Quách Văn Minh vừa bị công an huyện Nho Quan.
Tỉnh Ninh Bình bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Quách Văn Minh là nhân viên dọn vệ sinh.
Tại khu vực phòng thay đồ nam.
Của sân gôn Tràng An.
Thuộc xã Phú Long.
Quá trình làm việc ở đây, lợi dụng sơ hở.
Trong bảo quản tư trang cá nhân của khách nước ngoài.
Đến chơi gôn.
Quách Văn Minh đã 5 lần thực hiện hành vi trộm cắp.
Với tổng số tiền là 23.500.000 đồng.
Hiện công an huyện Nho Quang đang.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Đào Minh Trương, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa.
Huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội giết người.
Còn về tội hiếp dâm trẻ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cư Xeo Dình.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xã E Kiết.
Huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Cao 1m57, da ngăm đen.
Và có nốt ruồi cách 3 cm.
Trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Anh Kha.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Châu.
Xã Đờ Ray Bờ Hăng, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.